Phạm tội có tổ chức, hành vi phạm tội gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng và không có khả năng thu hồi.
Từ đó hội đồng xét xử xét thấy phải có mức án nghiêm khắc nhất đối với bị cáo Trương Mỹ Lan.
Theo quy định của Bộ luật Hình sự mới đủ tính răn đe.
Theo hội đồng xét xử, bị cáo Trương Mỹ Lan là chủ tịch tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Trước khi hợp nhất đã tiến hành thu mua cổ phần của ba ngân hàng: Ngân hàng SCB, Ngân hàng Việt Nam Tín Nghĩa và Ngân hàng Đệ Nhất.
Khi Ngân hàng Nhà nước cho phép hợp nhất ba ngân hàng, bị cáo Lan đã lợi dụng chính sách tái cơ cấu lại ngân hàng.
Đã thâu tóm số lượng lớn cổ phần của ngân hàng SCB sau hợp nhất.
Tính đến tháng 10 năm 2022, bị cáo Lan nắm giữ khoảng 91,5% cổ phần ngân hàng SCB.
Dù bị cáo Lan không nắm giữ các chức vụ tại SCB, nhưng bị cáo này gián tiếp sở hữu trên 91% cổ phần của ngân hàng.
Nên bị cáo Lan có quyền chi phối, quyết định các vấn đề của ngân hàng này.
Do đó bị cáo Lan thỏa mãn là chủ thể của tội tham ô tài sản.
Lợi dụng vai trò là cổ đông gần như tuyệt đối của ngân hàng SCB đã chỉ đạo các bị cáo Bùi Anh Dũng.
Trương Khánh Hoàng, Trần Thị Mỹ Dung, Võ Tấn Hoàng Văn rút tiền ra khỏi ngân hàng SCB để phục vụ mục đích của mình.
Do đó, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao cáo buộc các bị cáo là có căn cứ.
Theo diễn biến phiên tòa từ ngày 5 tháng 3 đến ngày 4 tháng 4, 66 bị cáo làm việc tại SCB.
Hệ sinh thái Vạn Thịnh Pháp, công ty thẩm định giá tài sản đảm bảo, doanh nghiệp khác.
Đồng phạm giúp sức cho bị cáo Trương Mỹ Lan đều thừa nhận hành vi phạm tội theo cáo trạng.
Nhưng đề nghị được xem xét vai trò hạn chế, làm công ăn lương, tin tưởng tuyệt đối vào Trương Mỹ Lan.
Và không hưởng lợi trong vụ án để được hưởng mức án khoan hồng.
Riêng bị cáo Trương Mỹ Lan đưa ra nhiều quan điểm lý giải không thao túng SCB, không chiếm đoạt tiền SCB.
Mà đưa tài sản của gia tộc, người thân, bạn bè để tái cơ cấu SCB nhưng thất bại.
Tám bị cáo thuộc đoàn thanh tra, tổ giám sát thuộc ngân hàng.
Nhà nước tại SCB và lãnh đạo cơ quan thanh tra giám sát ngân hàng thuộc Ngân hàng Nhà nước.
Nhận tiền của SCB trong giai đoạn thanh tra ngân hàng này để bưng bít sai phạm.
Che giấu thực trạng tài chính đặc biệt yếu kém, tại tòa đều thừa nhận hành vi sai phạm.
Song giữa bị cáo Đỗ Thị Nhàn, trưởng đoàn thanh tra, cựu Cục trưởng Cục Thanh tra Giám sát Ngân hàng 2.
Thuộc Ngân hàng Nhà nước và bị cáo Nguyễn Văn Hưng, Phó Chánh thanh tra phụ trách cơ quan thanh tra.
Giám sát ngân hàng, người ra quyết định thanh tra, tranh cãi khi xác định.
Ai có vai trò chủ mưu trong nhóm sai phạm này. Đỗ Thị Nhàn cho rằng làm sai do Nguyễn Văn Hưng.
Chỉ đạo, còn Viện Kiểm sát xác định bị cáo Hưng chủ mưu cầm đầu. Ngược lại, bị cáo Hưng cho rằng.
Không chỉ đạo ai, không chủ mưu. Luận tội, Viện Kiểm sát đánh giá bị cáo Trương Mỹ Lan từng bước.
Nắm giữ, chi phối đến 91,5% cổ phần SCB, là người thực tế có quyền lực chỉ đạo, điều hành tuyệt.
Đối mọi hoạt động của SCB, tuyển chọn, bố trí nhân sự chủ chốt tại SCB.
Từ đó, Trương Mỹ Lan sử dụng SCB như là công cụ tài chính, huy động vốn từ các tổ chức, cá nhân.
Rồi sử dụng nhiều thủ đoạn tinh vi, lập hồ sơ vay khống, nâng khống giá trị tài sản đảm bảo.
Rút tiền SCB sử dụng cho mục đích cá nhân. Trong 10 năm, từ năm 2012 đến năm 2022.
SCB đã giải ngân cho nhóm bị cáo Trương Mỹ Lan hơn 2.500 khoản vay với tổng số tiền hơn 1 triệu.
Tỷ đồng, chiếm 93% số tiền cho vay của ngân hàng.
Đến năm 2022, nhóm bị cáo Lan còn 1.284 khoản vay, dư nợ tại SCB hơn 677.000 tỷ đồng.
Gần 484.000 tỷ đồng dư nợ gốc và 193.000 tỷ tiền lãi nằm trong nhóm không có khả năng thu hồi.
Với thiệt hại trên, Viện Kiểm sát đề nghị Trương Mỹ Lan tử hình về tội tham ô tài sản.
Năm tù về tội đưa hối lộ, 19 đến 20 năm tù về tội vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động.
Của các tổ chức tín dụng. Tổng.
Hợp hình phạt là tử hình.
Theo Viện Kiểm sát, bị cáo Trương Mỹ Lan đã tích cực tham gia các hoạt động từ thiện phòng chống dịch COVID-19.
Được Chủ tịch nước tặng huân chương lao động hạng 3 và 31 bằng khen của Hội Chữ thập đỏ Việt Nam.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hcm.
Tuy nhiên, bị cáo Trương Mỹ Lan phạm tội nhiều tội danh đặc biệt nghiêm trọng.
Bị cáo tổ chức thực hiện chuỗi hành vi phạm tội trong một thời gian dài.
Bằng nhiều thủ đoạn tinh vi gian dối, chiếm đoạt và gây thiệt hại số tiền đặc biệt lớn cho nhà nước, nhân dân và SCB.
Trương Mỹ Lan có 3 tình tiết tăng nặng trách nhiệm hình sự.
Bị cáo thực hiện hành vi phạm tội có tổ chức, phạm tội từ hai lần trở lên, dùng thủ đoạn tinh vi để phạm tội.
Vì vậy cần phải có mức hình phạt nghiêm khắc tương xứng với hành vi và hậu quả mà bị cáo gây ra.
Loại bỏ bị cáo khỏi đời sống xã hội, đáp ứng yêu cầu phòng chống tội phạm nói chung và tội phạm kinh tế chức vụ nói riêng. Đến đây thời lượng của chương trình cũng đã kết thúc. Những thông tin mới nhất liên quan sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật và gửi tới quý vị. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin được kính chào tạm biệt.